Ngay từ vài ngày trước, các đơn vị kinh doanh đã chuẩn bị sẵn sàng lượng hàng nhằm cung cấp đầy đủ nhu cầu của người dân ngày vía thần tài.
Lượng khách có đông hơn mọi ngày nhưng các cửa hàng đã có phương án sắp xếp hợp lý để bảo đảm không xảy ra tình trạng mất trật tự.
Về giá cả không có biến động nhiều, mua vào ở mức 3,6 triệu đồng một chỉ, bán ra 3,7 triệu đồng.
Những mặt hàng có tên kim vật năm nay được người mua ưa chuộng như kim tuất cầu may, khuyển vàng cầu lộc được lựa chọn.
Nhiều mặt hàng đã hết trong buổi sáng nay.